Định này sẽ sớm được ký kết phê chuẩn. Chiều nay tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi tiếp đồng chí Vương Gia Thụy, Chủ tịch Quỹ Tống Khánh Linh Trung Quốc, cùng đoàn đại biểu.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, kết quả hợp tác trong thời gian qua giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và chính hiệp toàn quốc Trung Quốc ngày càng thiết thực và hiệu quả.
Qua đó đã góp phần tăng cường tình đoàn kết hữu nghị giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai bên.
Đặc biệt là hoạt động giao lưu hữu nghị giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và chính hiệp Trung Quốc.
Cùng với mặt trận bảy tỉnh biên giới của Việt Nam và chính hiệp hai tỉnh Quảng Tây, Vân Nam.
Tại thành phố Côn Minh sẽ diễn ra từ ngày 9 tháng 4 đến ngày 13 tháng 4 năm 2015.
Chủ tịch Quỹ Tống Khánh Linh Vương Gia Thụy khẳng định sẽ tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ hợp tác.
Giữa chính hiệp Trung Quốc và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ngày càng chặt chẽ.
Cũng như đẩy mạnh các hoạt động hợp tác của Quỹ Tống Khánh Linh tại Việt Nam trong thời gian tới.
Chiều nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển dẫn đầu đoàn công tác của Quốc hội.
Đã làm việc với thành phố Hải Phòng về việc thực hiện nghị quyết số 36 của Ban chấp hành.
Trung ương Đảng khóa 12 về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
Tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ của thành phố Hải Phòng.
Về mọi mặt trong thời gian qua.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý Hải Phòng cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết của Trung ương.
Về phát triển kinh tế biển, nghị quyết 45 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, quan tâm đến vấn đề môi trường trong phát triển.
Thành phố cũng cần tập trung củng cố nền tảng thực hiện cơ khí hóa, điện khí hóa, tự động hóa.
Tiến tới thực hiện số hóa, phấn đấu xây dựng thành phố trí tuệ, thành phố đáng sống.
Sáng cùng ngày, đoàn công tác của Quốc hội đã đi thăm khảo sát tại tổ hợp nhà máy VinFast.
Tại huyện Cát Hải, cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng tại Lạch Huyện.
Chuyển sang những thông tin quốc tế.
Liên quan đến dự thảo thỏa thuận quan hệ với EU, chính trường và người dân Thụy Sĩ đang bị chia rẽ về vấn đề này.
Với vai trò quan trọng nhằm định hình khung thể chế cho quan hệ hợp tác song phương.
Nên quá trình tham vấn cho dự thảo thỏa thuận này đang được triển khai ở Thụy Sĩ.
Tại Đại hội Đảng Nhân dân Thụy Sĩ mới đây, đảng này tái khẳng định quan điểm phản đối dự thảo.
Với quan ngại mà đảng này đưa ra, đó là văn kiện này có thể ràng buộc Thụy Sĩ vào một liên minh thương mại với EU.
Đây cũng là quan điểm nhận được sự ủng hộ từ Đảng Dân Chủ Xã hội.
Trong khi đó, chỉ có Đảng Tự do Xanh và Đảng Tự do cực hữu ủng hộ dự thảo thỏa thuận.
Về phía dư luận công chúng, theo kết quả thăm dò, 17% người dân nước này cho biết sẽ ủng hộ thỏa thuận.
Trong khi 43% người được hỏi tuyên bố có thể ủng hộ, 15% nói không và 20% người khác có thể chống thỏa thuận.
Từ năm 2014, Thụy Sĩ và EU đã khởi động các cuộc đàm phán về một khuôn khổ hợp tác mới.
Thay thế cho khoảng 120 thỏa thuận riêng rẽ.
Thụy Sĩ sẽ có thời hạn tới tháng 7 năm 2019 để quyết định liệu có chấp nhận thỏa thuận này hay không.
Trong một tuyên bố, Cơ quan Hàng không Liên bang Mỹ yêu cầu Boeing cần nỗ lực hơn nữa.
Để khắc phục các lỗi còn tồn đọng trên dòng máy bay 737 MAX trước khi đem ra đăng ký kiểm định.
Động thái mới này có thể khiến cho loại máy bay này bị cấm hoạt động thêm một thời gian nữa.
Cơ quan hàng không Liên bang Mỹ khẳng định Boeing cần tìm hiểu và xử lý triệt để các vấn đề đang xảy ra đối với dòng máy bay này.
Ngoài ra, cơ quan này cho biết sẽ không phê chuẩn bất cứ bản cập nhật phần mềm nào cho đến khi nào.
Cảm thấy hài lòng với những khắc phục của hãng.
Tuyên bố của cơ quan hàng không Liên bang Mỹ đồng nghĩa với việc dòng máy bay 737 MAX của Boeing.
Chưa thể quay trở lại không phận trong những ngày tới.
Dòng máy bay 737 MAX của Boeing đã bị cấm hoạt động sau tai nạn của hãng hàng không Ethiopian Airlines hồi tháng trước.
Và tai nạn của hãng Lion Air vào tháng 10 năm 2018 khiến tổng cộng hơn 300 người thiệt mạng.
Sau hai vụ việc, các kỹ sư đã tập trung vào sai sót liên quan đến hệ thống cảnh báo an toàn tự động.
Đã có 23 em học sinh của một trường mầm non ở Trung Quốc.
Đã phải nhập viện vào tuần trước sau khi một giáo viên ở đây đã bỏ chất hóa học độc hại vào suất cháo ăn của các em.
Hiện cảnh sát địa phương đã bắt khẩn cấp một giáo viên trong trường để điều tra về vụ ngộ độc.
Theo giới chức thành phố Tiêu Tác, tỉnh Hà Nam cho biết, sự việc xảy ra ngày 27 tháng 3.
Sau khi ăn cháo tại trường, các em nhỏ bắt đầu nôn mửa và ngất lả.
Hiện một học sinh vẫn phải điều trị ở bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Trong khi 7 em khác cần tiếp tục theo dõi.
Cảnh sát địa phương cho biết giáo viên bị bắt mang họ Wang.
Kết quả điều tra ban đầu phát hiện trong cháo chứa chất sodium nitrate thường được dùng để làm thịt hun khói.
Song sẽ trở thành chất độc khi nạp vào cơ thể ở lượng lớn.
Sự việc xảy ra ngay trước khi điều luật mới nhằm ngăn chặn những bê bối về an toàn thực phẩm.
Yêu cầu giáo viên, nhân viên trong các trường mầm non đến trung học cơ sở ở Trung Quốc.
Phải dùng bữa tại nhà ăn cùng với học sinh, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.